Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, ông Lim Ming Yan, Chủ tịch Tập đoàn CapitaLand Singapore chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá chuyến thăm này thể hiện sự quan tâm của các doanh nghiệp Singapore nói chung.
Và Capital Land nói riêng trong việc thúc đẩy đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng cũng ghi nhận sự thành công, đóng góp của Capital Land trong việc đầu tư vào Việt Nam trong 22 năm qua.
Đóng góp hiệu quả vào sự phát triển và tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Capitaland tiếp tục đầu tư hiệu quả vào mô hình phát triển đô thị mới ở Việt Nam.
Thông qua những dự án lớn lâu dài. Thủ tướng ủng hộ chủ trương đầu tư dự án khu phức hợp Raffles tại Việt Nam.
Mô hình mà CapitaLand thành công ở nhiều nơi ở châu Á.
Cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, Chủ tịch Capital Land Lee Ming Yan bày tỏ vui mừng.
Vì việc đầu tư của tập đoàn đạt hiệu quả ở Việt Nam. Đồng thời cho biết hiện CapitaLand đang chú trọng đầu tư.
Các khu đô thị phức hợp, đồng bộ, hiện đại vốn đã thành công ở châu Á.
Do đó, Capital Land đang xúc tiến đầu tư mô hình này ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Ông khẳng định các dự án mà tập đoàn phát triển ở Việt Nam sẽ luôn gắn bó với cộng đồng.
Có trách nhiệm xã hội, tạo giá trị bền vững, nhất là các công trình có hệ thống điều khiển thông minh.
Đạt tiêu chí về môi trường xanh, sạch, đẹp.